Thưa quý vị, là một tin tức khả quan nữa về vaccine phòng COVID-19 được công bố.
Ngày 20 tháng 4, công ty công nghệ sinh học Novavax đã cho biết vaccine ngừa COVID cúm của họ.
Đã được chứng minh tạo ra phản ứng miễn dịch và được dung nạp tốt.
Trong một tuyên bố, tiến sĩ Gregory Grant, chủ tịch phụ trách mảng nghiên cứu và phát triển của Novavax.
Cho biết công ty tiếp tục đánh giá bối cảnh sức khỏe cộng đồng và tin rằng cần phải có các mũi tiêm nhắc lại.
Để chống cả COVID-19 và cúm theo mùa.
Công ty được khích lệ bởi những dữ liệu tích cực và con đường tiềm năng cho loại vaccine kết hợp.
Ngừa bệnh cúm mùa và COVID-19 cũng như loại vaccine độc lập cho bệnh cúm và COVID-19.
Theo công ty Novavax, vaccine kết hợp của họ được chứng minh là thường được dung nạp tốt.
Và các tác dụng phụ nghiêm trọng là hiếm gặp.
Thử nghiệm lâm sàng của công ty đã xem xét các công thức khác nhau.
Của vaccine kết hợp covid cúm tiềm năng liên quan đến khả năng tinh chỉnh mạnh mẽ.
Các liều lượng khác nhau của vaccine ngừa COVID-19 và vaccine cúm mùa.
Kết quả mô hình hóa cũng cho thấy công thức kết hợp có khả năng tối ưu hóa sản xuất và phân phối.
Vaccine ngừa COVID-19 của Novavax hiện được cấp phép sử dụng tại hơn 30 quốc gia.
Nhưng chưa được cấp phép ở Mỹ.
Không giống như vaccine của Pfizer và Moderna.
Hai loại vaccine ngừa COVID-19 được sử dụng rộng rãi nhất ở Mỹ.
Vaccine của Novavax không dựa trên công nghệ mRNA.
Mà là vaccine dựa trên công nghệ protein truyền thống có chứa một phần virus đã bất hoạt.
Như vậy, bên cạnh loại vaccine Moderna phiên bản mới đặc hiệu chống lại biến thể Omicron.
Được Moderna công bố thời gian gần đây.
Thì loại vaccine hỗn hợp ngừa COVID-19 và cúm của hãng Novavax.
Cũng đang cho những kết quả đáng khích lệ trong quá trình nghiên cứu vaccine phòng COVID-19 corona.
Đây là những tín hiệu tích cực đáng mong đợi.
Đem lại nhiều hy vọng với công cuộc phòng chống dịch COVID-19 của tất cả các nước trên thế giới.